Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Năm đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Thông qua các nhóm trên mạng xã hội, Nguyễn Phúc Vinh đã nhiều lần thu thập, lưu trữ về máy tính cá nhân của mình.
Hơn 45.000 dữ liệu thông tin cá nhân khách hàng của các công ty tài chính.
Sau đó Vinh cung cấp các dữ liệu data trên cho Nhữ Thị Nguyên cùng tìm người mua để bán thu lợi nhuận.
Kết quả điều tra bước đầu xác định Nguyễn Phúc Vinh và Nhữ Thị Nguyên đã bán gần 630.000 dữ liệu thông tin cá nhân khách hàng.
Cho nhiều người khác nhau, thu lợi số tiền bất chính là trên 340 triệu đồng.
Tiếp tục điều tra mở rộng về hành vi mua bán dữ liệu cá nhân, ban chuyên án phát hiện nhóm tội phạm do các đối tượng.
Người Việt Nam cầm đầu mua dữ liệu cá nhân từ Nguyễn Phúc Vinh và Nhữ Thị Nguyên để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với nhiều phương thức thủ đoạn, từ tháng 10 đến tháng 3 năm 2023, nhóm đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt của nhiều bị hại trên khắp cả nước với số tiền là hơn 10 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh thông báo đề nghị ai là bị hại của vụ án thì liên hệ với.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh, địa chỉ số 268 đường Nguyễn Huy Tự, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Số điện thoại 069 262 8312 để được giải quyết.